Sau chủ trương mua tạm trữ 200.000 tấn gạo và 80.000 tấn lúa của chính phủ.
Thị trường tiêu thụ lúa ở Đồng Tháp có chiều hướng khởi sắc hơn.
Giá lúa tăng nhẹ, thương lái tăng cường thu mua.
Cùng với sự vào cuộc tích cực, chủ động của các cấp, các ngành và cộng đồng doanh nghiệp.
Hiện giá lúa tươi ở đồng bằng sông Cửu Long nói chung và tỉnh Đồng Tháp nói riêng.
Đã tăng nhẹ từ 100 đến 200 đồng một kg.
Những diện tích lúa tồn đọng nằm đường đang được trở đi.
Tôi có bắt truyền hình lên thì tôi có nghe là Thủ tướng Chính phủ đã có quy định là.
Phải tăng giá lúa lên để cho người nông dân được nhờ.
Mấy ngày trước thì cái giá lúa nó quá quá thấp. Hiện bây giờ thì giá lúa nó hơi tăng lên.
Mấy ngày dài thì mấy ngày đầu mua 4.400, rồi lên 4 giữ, nay lên 4.600, rồi 4.700, nó sựng sựng lại rồi đó.
Thì
Tình hình nó có hơi lên, nó hơi dễ bán hơn bữa hổm.
Thì cũng nghe nói nhà nước cho ăn lên giá, dân ở bên ngoài cũng đòi lên.
Mình cũng mua giống lên cũng để vậy đó.
Hiện chủ trương tạm trữ của chính phủ đã được các địa phương triển khai xuống nhân dân.
Dù rất hy vọng trong vài ngày tới giá lúa tiếp tục tăng lên.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện cũng còn những bất cập do tính chất của từng địa phương.
Thì qua cái nhận được cái công văn số 91 của phòng kinh tế hạ tầng về việc mà thu mà tạm trữ lúa.
Lúa cho nông dân.
Khi có nhu cầu giá lúa tăng cao thì sẽ là bán ra cho thương lái.
Thì qua đó thì cái trên đường vận chuyển thì từ đây.
Địa điểm tập kết ở phường 11 thành phố Cao Lãnh với thầy Sa.
Thì nó khó khó là cái đường vận chuyển xa.
Cái diện tích ở xã Long Thuận thì đa số là manh mún.
Không phải tập trung nhiều hectare như các cái cánh đồng lớn khác.
Mình ra nông dân thì người ta bán ra ngoài hết.
Hiện tại giống IR 50404 có giá 4.700 đồng một kg.
Giống chất lượng cao giá 5.400 đồng một kg.
Với giá này, nhiều diện tích lúa mới thu hoạch của bà con ở huyện Hồng Ngự.
Có lãi khoảng 10 triệu đồng trên một hectare.
Đây cũng là tín hiệu đáng mừng cho nhiều nông dân ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.